các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương lập kế hoạch tiêm chủng thường xuyên và triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đảm bảo phù hợp, rõ ràng, tránh chồng chéo.
Bên cạnh đó, vẫn còn một số địa phương, một số cơ sở tiêm chủng chưa thực hiện nghiêm các hướng dẫn trong tiêm vaccine phòng COVID-19 cũng như trong tiêm chủng thường xuyên, dẫn đến một số sai sót đáng tiếc xảy ra.
Để tiếp tục thực hiện tốt công tác tiêm chủng mở rộng và chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19, đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các đơn vị triển khai các nội dung sau.
Cụ thể, thực hiện đúng các quy định về tiếp nhận, vận chuyển, bảo quản vaccine, tuân thủ đầy đủ các quy trình tiêm chủng.
Trước tiêm, khám sàng lọc và tư vấn cho đối tượng tiêm chủng, thông báo về loại vaccine sẽ tiêm chủng.
Trong quá trình tiêm, thực hiện tiêm đúng chỉ định, đúng liều, đúng đường dùng, kiểm tra vaccine.
Dung môi và bơm tiêm, kim tiêm trước khi sử dụng, cho đối tượng tiêm chủng hoặc cha, mẹ, người giám hộ của trẻ xem là vaccine trước khi tiêm chủng.
Sau khi tiêm, theo dõi phản ứng sau tiêm, bảo quản vaccine, vật tư tiêm chủng chưa sử dụng theo quy định, xử lý chất thải y tế sau tiêm.
Theo quy định tại Nghị định số 104 năm 2016 của Chính phủ, tại Thông tư 34 năm 2018 của Bộ Y tế.
Quy định chi tiết một số điều của Nghị định số 104 năm.
2016, Quyết định số 3588 của Bộ Y tế về hướng dẫn tổ chức buổi tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 và các quy định, hướng dẫn khác của Bộ Y tế.
Lập kế hoạch tiêm chủng thường xuyên và triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đảm bảo phù hợp, rõ ràng, tránh chồng chéo.
Bố trí nhân lực, phân công cụ thể nhiệm vụ của từng cán bộ trong buổi tiêm chủng và các điểm tiêm chủng.
Thời gian tiêm chủng phù hợp theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các địa phương cũng cần tiếp tục tăng cường truyền thông về lợi ích tiêm chủng phòng bệnh trên các phương tiện thông tin và sự cần thiết tiêm chủng.
Để phòng các bệnh truyền nhiễm khác ngoài dịch Covid-19 trong giai đoạn hiện nay.
Khuyến cáo người dân đưa con em đi tiêm chủng thường xuyên và tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đầy đủ, đúng lịch, đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời tiếp tục cập nhật thông tin và nhập mới, nhập hồi cứu đối tượng tiêm chủng hàng ngày lên hệ thống tiêm chủng vaccine COVID-19.
Theo đúng tiến độ tiêm chủng của địa phương. Tăng cường công tác giám sát, hỗ trợ triển khai các hoạt động tiêm chủng mở rộng.
Và tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trong quá trình tổ chức tiêm chủng.
Người đứng đầu phải chịu trách nhiệm trước Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân tỉnh nếu để xảy ra vi phạm.
Cũng trong chiều ngày 5 tháng 11, khi nguy cơ dịch bệnh ở nhiều địa phương sau một tuần đã đổi màu từ xanh sang vàng.
Vàng sang cam, cam sang đỏ. Vậy nhưng tiêm chủng ở nhiều nơi vẫn chậm.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các địa phương để tiếp tục đánh giá tình hình đại dịch COVID-19.
Cuộc họp được kết nối đến 120 điểm cầu trên cả nước.
Tổng hợp tình hình trong 7 ngày qua, từ ngày 29 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11, số ca mắc mới trên cả nước đã tăng rất mạnh.
Với 4.490 trường hợp được ghi nhận, tăng 12.632 ca so với cùng kỳ liền trước.
Đáng chú ý, số mắc trong cộng đồng là 18.073 ca, tăng 6.324 ca.
Đối chiếu nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế.
Phân loại ngày 4 tháng 11, cả nước có 7.161 xã phường nguy cơ dịch ở cấp độ 1, chiếm 67,5% đơn vị cấp xã.
Xã phường ở cấp độ 2, 29,1%, 247 xã phường cấp độ 3, 2,3%, 106 xã phường cấp độ 4.
Như thế, sau một tuần phân loại lại, số xã, phường xanh giảm 103, vàng giảm 39.
Trong khi đó, trạng thái dịch màu cam tăng 102 xã phường, còn đỏ tăng 39.
Về độ phủ vaccine phòng COVID-19, tính đến hết ngày 5 tháng 11, cả nước đã tiêm được 86.438.153 liều vaccine phòng COVID-19.
Đã có 32,5 triệu người tiêm một liều và 26,9 triệu người tiêm đủ hai liều.
trên cả nước tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vắc xin là ba mươi hai năm triệu người tiêm một liều và hai mươi sáu chín triệu người tiêm đủ hai liều
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là 37,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 95% dân số từ 18 tuổi trở lên là Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Đồng, Vĩnh Long, Bình Dương.
Có 11 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 50%.
Là Long An 94,8%, Quảng Ninh 86,8%, Thành phố Hồ Chí Minh 80,1%, Khánh Hòa 84,5%, Đồng Nai 74,5%, Lạng Sơn 71,1%, Bình Dương 67,6%, Hà Nội 65,7%, Bắc Ninh 56,9%, Hà Nam 52,2% và Ninh Bình 51.
Có 5 trên 63 tỉnh còn lại có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 50% dân số từ 18 tuổi trở lên là Sơn La 42%, Nghệ An 43,6%, Thanh Hóa 45,4%, Nam Định 46,9% và Cao Bằng 48,9%.
Một số tỉnh đã bắt đầu triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Ninh Bình.
Tổng số hơn 800.000 liều.
Nhiều địa phương khác cũng đề nghị Bộ Y tế phân bổ thêm vaccine để tiêm cho đối tượng này.
Về việc này, giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Ngay khi có vaccine về, viện sẽ báo cáo để Bộ Y tế quyết định việc phân bổ cho các địa phương.
Trong đó vaccine cho trẻ em được phân bổ theo đợt riêng.
Vì vậy, hiện tại với số vaccine đã được phân bổ, các tỉnh cần ưu tiên tiêm chủng cho người trên 18 tuổi.
Kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên nhắc nhở các tỉnh, thành phố chú ý rà soát tất cả những người.
Đi về từ các tỉnh, thành phố có số mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tăng cường giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao, nhất là những địa bàn nguy cơ dịch cấp độ 3.
Xử lý kịp thời các ổ dịch COVID-19. Với các ca mắc tại cộng đồng cần xử lý triệt để, không để lây lan, bùng phát.
Ông Tuyên cũng đề nghị các địa phương phê duyệt phương án phòng chống dịch, đảm bảo hoạt động sản xuất.
Cho doanh nghiệp trên địa bàn, việc xét nghiệm cho công nhân cần chú trọng tính hiệu quả và tránh lãng phí.
Về công tác tiêm chủng, Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành đẩy nhanh tiến độ cho đối tượng 18 tuổi trở lên.
Trong đó ưu tiên từ 50 tuổi trở lên, phủ mũi 2 đúng quy định.
Đẩy mạnh việc áp dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Tăng tốc nhập dữ liệu tiêm chủng với trẻ từ 12 đến 17 tuổi, việc tiêm chủng phải theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong tiêm chủng phải đảm bảo an toàn tuyệt đối, tránh để lợn các loại vaccine, phải tuân thủ 3 tra, 5 chiếu.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên nhấn mạnh khi Hà Nội vừa xảy ra vụ tiêm nhầm vaccine COVID-19 cho 19 trẻ sơ sinh.
Riêng 19 tỉnh phía Nam, ông Tuyên đề nghị rà soát ngay nhân lực tiêm chủng.
Nếu thiếu báo ngay về Bộ Y tế trước 17 giờ ngày 6 tháng 11. Bộ Y tế và Bộ Quốc phòng đã thống nhất địa phương nào cần.
Bộ Quốc phòng sẽ điều lực lượng quân y đến hỗ trợ.
Nếu chúng tôi không nhận được báo cáo theo đúng thời hạn, coi như địa phương không cần hỗ trợ.
Khi đó địa phương để xảy ra tiêm chủng chậm, Bộ Y tế sẽ điều chuyển vaccine sang nơi khác.
Và lãnh đạo Sở Y tế sẽ phải chịu trách nhiệm trước lãnh đạo tỉnh, Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục.
Trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn.
Quý vị đừng quên nhấn đăng ký kênh và bật theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.